Tính cho đến thời điểm hiện tại thì số người tử vong do chủng virus corona mới tại Trung Quốc đã tăng lên con số là 17 người.
Nhằm kiểm soát dịch bệnh, chính quyền thành phố Vũ Hán thông báo sẽ tạm dừng các hoạt động vận tải công cộng.
Đóng cửa sân bay và các ga tàu, đồng thời yêu cầu người dân thành phố không được rời đi mà không có lý do cụ thể.
Tân Hoa Xã dẫn nguồn giới chức tỉnh Hồ Bắc cho biết, tính đến tối ngày 22 tháng 1 theo giờ địa phương.
Có tổng cộng gần 450 trường hợp mắc virus corona, trong khi số ca tử vong tăng gần gấp đôi lên 17 ca so với 9 trường hợp được ghi nhận trước đó cùng ngày.
Trong khi đó tại Vũ Hán, các dịch vụ xe buýt, tàu điện ngầm và hay các chuyến tàu chạy đường dài.
Cũng như các chuyến bay và chuyến tàu sẽ tạm dừng hoạt động từ 10 giờ sáng ngày 23 tháng 1 theo giờ địa phương cho tới khi có thông báo tiếp theo.
Trong khi đó, các công ty dịch vụ lữ hành như Trip.com, Flippy của Alibaba, Meituan Dianping và Qunar.com.
Thông báo chính sách cho phép hủy đặt chỗ miễn phí được áp dụng đối với cả những hành khách đang bị cách ly hay được chuẩn đoán nhiễm virus corona.
Cùng với đó, ít nhất 9 hãng hàng không Trung Quốc đã công bố chính sách cho phép hành khách đang được cách ly hoặc bị nhiễm virus corona sắp xếp lại lịch trình hoặc hủy chuyến miễn phí.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, một số nước và tổ chức quốc tế ngày 22 tháng 1 cũng đã công bố các biện pháp phòng ngừa cần thiết nhằm ngăn chặn virus corona lan rộng.
Ban tổ chức Thế vận hội Tokyo 2020 thông báo các sự kiện vòng loại của Thế vận hội đối với bộ môn bóng đá nữ và quyền Anh dự kiến được tổ chức tại thành phố Vũ Hán đã buộc phải hủy bỏ.
Địa điểm mới tổ chức các nội dung này sẽ được thông báo trong thời gian sớm nhất.
Trong khi đó, chính phủ Anh tuyên bố sẽ tăng cường giám sát đối với tất cả các chuyến bay trực tiếp từ thành phố Vũ Hán tới Anh.
Cùng ngày, giới chức y tế Nga thông báo đang thúc đẩy hoạt động kiểm dịch và vệ sinh tại các điểm nhập cảnh, đồng thời khuyến cáo người dân tránh đến tỉnh Hồ Bắc cũng như thành phố Vũ Hán.
Bộ Y tế Singapore cũng đã đưa ra khuyến cáo tương tự.